Kết quả đại hội cấp cơ sở và cấp trên cơ sở diễn ra vừa qua không phải phổ biến.
Nhưng thực tế đã có một số đảng bộ không kiên quyết trong việc sàng lọc cán bộ không đủ phẩm chất, năng lực.
Làm giảm sút chất lượng đội ngũ cấp ủy khóa mới.
Ảnh hưởng đến sức mạnh và uy tín của tổ chức Đảng trong nhiệm kỳ mới.
Nhiều nơi cho rằng việc giới thiệu ứng cử đều bảo đảm đúng quy định hướng dẫn của Trung ương.
Tuy nhiên, không trái quy định không có nghĩa là nên làm.
Đặc biệt quy hoạch giới thiệu cán bộ thiếu trách nhiệm, năng lực, có biểu hiện suy thoái đạo đức lối sống.
Xã Hồng Phong năm 2019, nhiều ý kiến bức xúc trong nhân dân về việc cán bộ xã tắc trách.
Trong việc theo dõi, quản lý các đối tượng được hưởng trợ cấp xã hội.
Dẫn tới việc Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Ninh Giang.
Vẫn chi trả trợ cấp trong nhiều tháng đối với các đối tượng là người cao tuổi đã chết.
Hoặc không đủ điều kiện để hưởng trợ cấp.
Kết quả kiểm tra sau tố giác của nhân dân, ba cán bộ nhận kỷ luật là.
Ông Nguyễn Quốc Thị, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hồng Phong.
Có những sai phạm liên quan đến buông lỏng quản lý đất đai.
Chỉ đạo xét duyệt các đối tượng được trợ giúp bảo hiểm xã hội sai quy định.
Đã bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo về mặt Đảng và chính quyền.
Ông Nguyễn Quốc Thị theo nguyện vọng cá nhân không tái cử nhiệm kỳ mới.
Ông Nguyễn Văn Hùng có những sai phạm trong công tác xét duyệt trợ giúp xã hội.
Chậm chi trả tiền cho các đối tượng được trợ giúp bảo trợ xã hội.
Giả mạo chữ ký các đối tượng được trợ giúp bảo trợ xã hội.
Để làm thủ tục thanh quyết toán nhận kỷ luật cảnh cáo về mặt Đảng và hạ một bậc lương.
Ông Nguyễn Văn Không thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ.
Không tiến hành giả soát đối tượng hưởng bảo trợ xã hội.
Giai đoạn từ tháng 9 năm 2011 đến tháng 9 năm 2015.
Nhận kỷ luật khiển trách về mặt Đảng và chính quyền.
Tuy nhiên, nhiệm kỳ này ông vẫn được giới thiệu trúng cử vào Ban chấp hành Đảng bộ xã.
Quá trình thực hiện công tác nhân sự, việc cơ cấu giới thiệu cán bộ Nguyễn Văn Không.
Vào cấp ủy là do Ban chấp hành Đảng bộ xã Hồng Phong.
nhiệm kỳ 2015-2020, tập trung rà soát, đánh giá và giới thiệu. Nghiên cứu kỹ để căn cứ vào cái điều kiện tình hình thực tế.
Của địa phương thì chúng tôi thấy đồng chí Không cũng có khuyết điểm, nhưng bản thân cũng đã nhận ra cái khuyết điểm thiếu sót của mình.
Và khuyết điểm này thì đồng chí cũng đã sửa chữa khắc phục.
Do vậy thì căn cứ vào các văn bản chỉ đạo của trên.
Và quá trình chuẩn bị công tác nhân sự thì Ban Chấp hành Đảng bộ xã cũng đã báo cáo.
Và được Ban Thường vụ Huyện ủy phê duyệt trước khi trình với Đại hội.
Và qua đại hội thì nhìn chung là đồng chí Nguyễn Văn Không cũng được cái sự tín nhiệm cơ bản tập trung của Đại hội Đảng bộ xã.
Chúng tôi cũng đã thực hiện 5 bước quy trình công tác nhân sự.
Tuy nhiên thì đối với đồng chí Nguyễn Văn Không thì đồng chí cũng có một thời kỳ làm thương binh xã hội.
Có những cái sai phạm trong cái việc thực hiện nhiệm vụ.
Do vậy thì đối với các đồng chí đảng viên ở cơ sở thì các đồng chí cũng đánh giá nặng cái vấn đề này.
Đối với lại chúng tôi thì chúng tôi cũng xét là cái quá trình công tác của đồng chí Không.
Thì cũng thấy là đồng chí có những cái cống hiến.
Cái thời đồng chí còn công tác đoàn.
Thế do vậy là chúng tôi cũng nhận xét là cái sai lầm khuyết điểm của chỗ đồng chí Không.
Thì đã được tổng thi công là nghiêm túc khắc phục sửa chữa.
Do vậy là chúng tôi vẫn tín nhiệm giới thiệu đồng chí Không với lại cái tình cảm và cái trách nhiệm của mình.
Sau đó, các đơn vị cơ quan của huyện xem xét đánh giá, bố trí tiếp tục cho đồng chí tái cử.
Ở cả hai cấp, tâm lý chung của những người làm công tác nhân sự là sau khi vấp ngã.
Thì cán bộ Nguyễn Minh Không sẽ rút kinh nghiệm.
Để làm một đồng chí cán bộ cấp ủy đảng viên tốt hơn.
Như đồng chí Không không được bố trí vào cương vị cao hơn. Thế còn cái việc tái cử chức danh hiện giữ và tái cử cấp ủy.
Hoàn toàn đúng với quy định. Và qua cái quy trình nhân sự 5 bước ấy, thì đối với cá nhân đồng chí Không như vậy là cũng là tín nhiệm không phải là thấp.
Tập thể cấp ủy khóa cũ tập trung xây dựng.
Thế rồi là được các cái hội nghị theo quy định để lấy ý kiến tín nhiệm.
Đúng quy trình, đó là điều dễ dàng được nghe thấy ở các cấp ủy, ở đơn vị cơ quan làm quy trình.
Để cán bộ Nguyễn Minh Không tham gia vào cấp ủy khóa mới.
Trên thực tế, việc thiếu trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ của cán bộ Nguyễn Minh Không.
Đã gây ra không ít tổn thất, ảnh hưởng đến uy tín của Đảng ủy, chính quyền xã.
Trong lãnh đạo và tổ chức thực hiện nhiệm vụ ở địa phương.
Bản thân đồng chí chưa thật sự nhận thức sâu sắc.
Việc cần thiết giả soát đầy đủ đối tượng nhận bảo trợ xã hội để xảy ra sai sót.
Ủy ban kiểm tra huyện ủy đã ra quyết định là bị khiển trách.
Thì thật ra là bản thân cũng rất là áy náy.
Và thành lúc đó là cái công việc là nó rất là nhiều việc.
chính năm hai nghìn mười bốn
Là cái năm mà thay đổi từ cái nghị định 67 sang 36 và 28.
Thế do vậy là về cái lĩnh vực lao động thương binh xã hội.
Là phải làm lại toàn bộ, phải xét lại toàn bộ các đối tượng.
Đã được hưởng trước và hưởng mới.
Nên lúc bấy giờ làm hồ sơ nó rất là bận.
Thế do vậy là cái năm đó thì huyện cũng không chỉ đạo là rà soát.
Việc tiếp tục cơ cấu một cán bộ không thực sự tiêu biểu về phẩm chất, năng lực.
Dường như phụ thuộc vào thái độ thờ ơ trong đánh giá.
Lựa chọn cán bộ hay sự xuê xoa, cả nể của một tập thể.
Trái với quan điểm chỉ đạo của tỉnh ủy.
Trong quá trình triển khai thực hiện.
Thì nó có những cái biểu hiện.
Và có những việc làm.
Nó mang lợi ích cá nhân không chính đáng.
Mà không vì cái mục đích chung.
Thế và điều này nó gây ra cái bức xúc trong.
trong dư lợi của tỉnh ủy
Xã hội, bức xúc trong nhân dân.
Và nó làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng.
Thì những trường hợp như vậy là chúng ta.
Phải có một cái thái độ rất là nghiêm túc.
Và không thể.
Đưa vào trong cái cơ cấu cấp ủy.
Nhân sự cấp ủy.
Vừa qua, Tỉnh ủy Lào Cai đã thực hiện.
Sắp xếp đối với hai trường hợp cán bộ lãnh đạo.
Quản lý còn có vấn đề liên quan đến.
Phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống.
Qua đó cho thấy quyết tâm xử lý.
Cán bộ của tỉnh ủy Lào Cai.
Ngay cả mức độ sai phạm chưa đến mức bị xử lý kỷ luật. Hai trường hợp này thì trong cái cuộc.

Tra rồi xác minh và đánh giá thì bản thân các đồng chí này cũng đã tự nhận khuyết điểm một cách rất là nghiêm túc về những cái hành vi.
Chưa đúng đắn của mình.
Cán bộ Giàng Sìn Chớ do mắc sai lầm.
Khuyết điểm nhận quyết định điều động từ vị trí.
Phó Chủ tịch huyện Simacai.
Về giữ chức Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc huyện Simacai.
Nhưng quyết định xử lý mạnh hơn.
Mang tính chất răn đe từ ban thường vụ.
Tỉnh ủy Lào Cai, đó là chỉ đạo huyện.
Ủy Simacai không tiếp tục giới thiệu.
Đồng chí tham gia Ban Thường vụ Huyện ủy.
Nhiệm kỳ tới.
Phương án sắp xếp mà không tham gia vào ban thường vụ.
Trước đây đồng chí khóa trước là.
Ủy viên Ban Thường vụ Huyện ủy.
Và cũng không trực tiếp làm cái.
Cái lĩnh vực quản lý nhà nước nữa.
Mà sẽ điều chuyển sang một cái.
Vị trí công tác mới.
Việc xử lý này thì cũng đã được.
Cấp ủy của địa phương cũng như là.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy cân nhắc.
Rất là kỹ lưỡng trên cơ.
Đối với lại các đối tượng liên quan.
Rồi các cái nội dung liên quan trên mạng xã hội.
Thì tất cả những cái nội dung đấy thì.
Chúng tôi nghĩ là.
Cái việc mà xử lý.
Hoàn toàn là chính xác.
Đảm bảo công minh.
Tôi thì gọi là thiếu thận trọng.
Trong vấn đề giao tiếp thôi.
Chứ không phải là đã vi phạm.
Cái nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Khóa 12.
Do vậy thì anh em.
Trí sang bên này cũng không có vấn đề gì là.
Là nặng nề.
Đối với cá nhân tôi.
Tôi thấy là cũng.
Đã thề trước Đảng Kỳ là dù bất kỳ.
Nhiệm vụ nào.
Đảng giao cho cũng sẵn sàng.
Nhỉnh và hoàn thành.
Ai cũng thế thôi, nếu như không có cái sự thường xuyên.
Gọi là.
Rèn luyện tu dưỡng thì cũng có thể là.
Mắc phải những cái đó.
Thì đấy là một cái bài học sâu sắc cho.
Cho bản thân đồng chí Chớ cũng như là các đồng chí trong cấp ủy địa phương.
Trong quá trình tu dưỡng rèn luyện phấn đấu.
Thì tôi nghĩ là cái việc xử lý ấy là.
Nó cũng đảm bảo cái sự nghiêm khắc.
Nhưng cũng có cái tính nhân văn.
Chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tỉnh Lào Cai vừa qua đã tiến hành.
Cuộc kiểm tra đối với 42 đối tượng.
Giám sát 32 cuộc với 48 đối tượng.
Đặc biệt chú trọng vào nội dung.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức lối sống.
Phong cách lề lối làm việc của người đứng đầu.
Qua đó đã phát hiện và sớm cảnh báo.
Những biểu hiện lệch lạc trong rèn luyện.
Phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống.
Trong thực hiện tác phong, lề lối làm việc.
Của cán bộ, nhất là người đứng đầu tổ chức Đảng.
Đồng thời qua giả soát.
Kiểm tra đã kịp thời uốn nắn.
Giáo dục và điều chỉnh giới thiệu.
Bố trí cán bộ cho nhiệm kỳ mới.
Cấp ủy là bộ tham mưu chiến đấu.
Hạt nhân lãnh đạo chính trị.
Do đó phải là nơi quy tụ.
Những người thật sự vững vàng, có đủ bản lĩnh.
Phẩm chất, trí tuệ và có uy tín cao.
Là trung tâm đoàn kết.
Thống nhất cao.
Uy tín, chất lượng của đội ngũ này.
Gắn với uy tín, sức mạnh của mỗi tổ chức Đảng.
Tìm một con người để làm.
Các cái công việc cho Đảng, cho nhà nước.
Phải hiểu thực sự chân tơ kẽ tóc.
Hiểu được đúng cái bản chất của con người đó.
Hiểu được, tìm được đúng con người.
Mà chí công vô tư.
Đặt cái lợi ích của tập thể lên lợi ích của cá nhân.
Phải lấy được cái.
Thấy mình trong mọi người.
Đó là con người bản chất họ phải là một người tốt.
Phải có động cơ trong sáng.
Từ cái động cơ vào Đảng cho đến khi mà họ làm việc.
Và bây giờ được nhìn nhận cất nhắc ấy.
Thì bản thân họ phải là có một cái quá trình.
Rèn luyện nó phải thực sự.
Là được uy tín.
Được cái gọi là cảm nhận.
Của nhân dân, của cộng đồng, của cả tập thể.
Của trên, của dưới.
Chứ không đồng nghĩa việc là chỉ một vài biểu hiện.
Mà có thể cân nhắc.
Công tác nhân sự đại hội phải được tiến hành.
Theo một quy trình chặt chẽ, khoa học và nhất quán.
Bảo đảm thật sự công tâm, thật sự trong sáng.
Khách quan, đặc biệt phải có con mắt tinh đời.
Trong việc đánh giá, giới thiệu, lựa chọn.
Lấy tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị.
Đạo đức lối sống và hiệu quả công tác.
Uy tín của bản thân và gia đình.
Làm thước đo chủ yếu.
Phải trên cơ sở xác định rõ tiêu chuẩn, tiêu chí.
Để đánh giá đúng cán bộ.
Lựa chọn đúng người, sắp xếp đúng việc.
Bố trí đúng chỗ, tạo ra một ekip.
Một tập thể thật sự ăn ý, đoàn kết.
Thống nhất có sức mạnh.
Muốn thế phải thật sự phát huy dân chủ.
Trong việc phát hiện, giới thiệu nhân sự.
Đi đôi với xác định rõ thẩm quyền, trách nhiệm.
Của tập thể cá nhân liên quan.
Và thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Nêu cao vai trò trách nhiệm của cấp ủy.
Tổ chức Đảng và người đứng đầu.
Chống tư tưởng cục bộ, địa phương, thân quen, cánh hẩu.
Lợi ích nhóm, tránh cách làm giản đơn.
Tùy tiện, vô nguyên tắc.
Đảng đề ra biện pháp, đề ra quy chế, nhưng cái chấp hành, cái thực hiện của nhiều nhiều cơ quan, nhiều đơn vị lại mang tính hình thức, vẫn nể nang, vẫn ảnh hưởng của cái tư tưởng tiểu nông, tức là vẫn nể nang, rồi là những cái tư tưởng ơ quy, rồi là có những cái tư tưởng nể nang, chứ chưa kể những cái là có những cái tính toán cá nhân lồng vào đấy. Phải bằng mọi biện pháp dứt khoát.
Không đưa vào cấp ủy những người không xứng đáng.
Không đủ tiêu chuẩn.
Nhất là những người đã phạm sai lầm.
Hoặc sa sút về phẩm chất đạo đức.
Vướng vào tham nhũng, chạy chức, chạy quyền.
Hống hách, gia trưởng.

Dưới, bao che cho tội phạm.
Gây mất đoàn kết, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng.
Các cơ quan chức năng, ủy ban kiểm tra, thanh tra, vân vân, báo chí, nhân dân.
Tất cả cùng có một cái trách nhiệm cao.
Để mà xây dựng đóng góp cho đội ngũ cán bộ chúng ta.
Nhưng đồng thời cũng có trách nhiệm cao.
Trong phát hiện xử lý một cách nghiêm minh.
Và đến lượt mình thì Đảng khi phát hiện cán bộ.
Phải dứt khoát xử lý một cách nghiêm minh.